Mời quý vị cùng đến với cập nhật ca mắc COVID-19 của cả nước tối nay ngày 13 tháng 1.
Ngày 13 tháng 1, thêm 16.725 ca Covid-19, đã có 50 ca nhiễm Omicron tại 9 tỉnh thành.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 13 tháng 1 cho biết cả nước có 16.725 ca mắc COVID-19.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất với gần 3.000 ca, đến nay cả nước đã ghi nhận 50 ca mắc Covid-19.
Nhiễm biến chủng Omicron tại chín tỉnh thành phố.
Thông tin về ca mắc Covid-19 mới tại Việt Nam, tính từ 16 h ngày 12 tháng 1 đến 16 h ngày 13 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.725 ca nhiễm mới.
Trong đó 25 ca nhập cảnh và 16.700 ca ghi nhận trong nước, tăng 634 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố.
Có 10.822 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hà Nội 2.968 ca, Bình Phước 726 ca, Bình Định 709 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 701 ca.
Khánh Hòa 677 ca, Đà Nẵng 657 ca, Cà Mau 599 ca, Bến Tre 593 ca, Hải Phòng 497 ca, Tây Ninh 451 ca.
Đắk Lắc 417 ca, Trà Vinh 360 ca, Vĩnh Long 359 ca.
Bắc Ninh 346 ca, Thanh Hóa 377 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 329 ca, Hưng Yên 324 ca, Quảng Ninh 294 ca.
Thừa Thiên Huế 290 ca, Quảng Ngãi 276 ca, Lâm Đồng 238 ca, Vĩnh Phúc 215 ca, Hòa Bình 211 ca.
Hải Dương 203 ca, Quảng Nam 201 ca, Bắc Giang 199 ca, Thái Nguyên 193 ca, Bạc Liêu 185 ca, Hậu Giang 168 ca.
Hà Giang 162 ca, Nghệ An 158 ca, Bình Thuận 150 ca, Đồng Tháp 141 ca, Cần Thơ 130 ca, Nam Định 128 ca.
Tuyên Quang 126 ca, Đắk Nông 123 ca, Lạng Sơn 121 ca, Thái Bình 121 ca, An Giang 120 ca, Đồng Nai 104 ca, Sóc Trăng 101 ca.
Quảng Bình 99 ca, Hà Nam 99 ca, Gia Lai 93 ca, Quảng Trị 83 ca, Phú Yên 77 ca.
Con Tum 76 ca, Kiên Giang 76 ca, Sơn La 73 ca, Ninh Bình 69 ca, Phú Thọ 68 ca, Lào Cai 59 ca, Tiền Giang 57 ca, Điện Biên 55 ca.
Cao Bằng 50 ca, Long An 49 ca, Yên Bái 46 ca, Lai Châu 44 ca, Ninh Thuận 39 ca, Hà Tĩnh 38 ca, Bình Dương 24 ca, Bắc Cạn 18 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Nam Định giảm 99 ca, Khánh Hòa giảm 95 ca và Bà Rịa Vũng Tàu giảm.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Đắk Lắk tăng 416 ca, Lạng Sơn tăng 121 ca và Bến Tre tăng 94 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.012 ca một ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 12 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca.
Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca và Long An 1 ca.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.975.444 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 20.019 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.969.294 ca, trong đó 1.659.113 ca bệnh đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 510.202 ca, Bình Dương 291.804 ca, Đồng Nai 99.069 ca, Tây Ninh 84.070 ca, Hà Nội 79.406 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 26.031 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 661 930 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.006 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.320 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC là 798 ca, thở máy không xâm lấn 143 ca, thở máy xâm lấn 726 ca, ECMO 19 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 12 tháng 1.
Đến 17 h 30 ngày 13 tháng 1 ghi nhận 206 ca tử vong.
Tại tp hcm có 19 ca, trong đó có 7 ca từ các tỉnh chuyển đến, Bình Dương 1 ca, Đắk Lắc 1 ca.
Long An 1 ca, Đồng Nai 1 ca, Tiền Giang 1 ca, Ninh Bình 1 ca và Phú Yên 1 ca chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Tháp 30 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 14 ca, Hà Nội 13 ca.
An Giang 11 ca, Tiền Giang 11 ca, Bình Dương 10 ca, Long An 10 ca, Cần Thơ 10 ca.
Tây Ninh 8 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 8 ca, Trà Vinh 7 ca, Bến Tre 7 ca, Sóc Trăng 6 ca.
Kiên Giang 6 ca, Cà Mau 4 ca, Bắc Ninh 3 ca, Khánh Hòa 3 ca, Lâm Đồng 3 ca, Bình Thuận 3 ca.
Huế 2 ca, Bình Định 2 ca, Hà Giang 2 ca, Phú Thọ 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Bạc Liêu 2 ca, Hòa Bình 2 ca.
Quảng Trị, Hải Phòng, Nghệ An, Hà Tĩnh, Đà Nẵng và Gia Lai, mỗi tỉnh một ca.
Trung bình số người tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 218 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 35.170 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, thì số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong các nước ASEAN.
Về số ca tử vong trên 1 triệu dân.
việt nam xếp thứ hai mươi sáu trên hai mươi bốn quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới
49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ năm trong các nước ASEAN.
Chuyển đến những tin tức khác, có vẻ như lúc này dù ca mắc leo thang lên 15 đến 16.000 ca một ngày.
Nhiều người lại đang nảy sinh tâm lý chủ quan, đặc biệt đối với F0 đã khỏi bệnh, đừng nghĩ mình miễn nhiễm với virus.
Mới đây, các chuyên gia cho rằng với sự xuất hiện của biến chủng mới, F0 khỏi bệnh vẫn có nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2, nhưng diễn biến bệnh sẽ không nặng.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Các F0 sau khi khỏi bệnh COVID-19 vẫn có nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2. Những người tái nhiễm biến chủng mới vẫn có nguy cơ diễn biến nặng nếu chưa tiêm vaccine.
Diễn biến bệnh khi tái nhiễm cũng sẽ phụ thuộc vào mức độ ác tính của biến chủng, vị chuyên gia cho biết.
Bác sĩ này lấy ví dụ một trường hợp từng nhiễm biến chủng alpha và khỏi bệnh, sau đó tiếp tục nhiễm biến chủng delta.
Do biến chủng Delta có mức độ độc tính cao hơn nên người tái nhiễm vẫn có nguy cơ diễn biến nặng hơn nếu chưa đảm bảo tiêm đủ mũi vaccine.
Trong khi đó, các báo cáo hiện nay cho thấy biến chủng Omicron có mức độ độc tính thấp hơn. Người tái nhiễm SARS-CoV-2 với biến chủng này có thể diễn biến bệnh nhẹ hơn.
Ngược lại, những trường hợp đã tiêm đủ mũi vaccine phòng bệnh COVID-19, diễn biến khi bệnh tái nhiễm cũng tương tự những người bình thường khác.
Theo bác sĩ Phúc, những trường hợp có nguy cơ tái nhiễm virus cao vẫn là nhóm hệ miễn dịch kém, mắc bệnh nền, người cao tuổi.
Về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội truyền nhiễm Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng, nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2 với biến chủng Omicron của người từng nhiễm biến chủng Delta cao hơn nhóm người từng nhiễm Alpha.
Tuy nhiên, vị chuyên gia này khẳng định hiện nay những người nhiễm biến chủng Delta và tái nhiễm Omicron có diễn biến bệnh rất nhẹ.
Khả năng xảy ra tình huống này cũng rất thấp.
Bác sĩ Khanh lưu ý, một vấn đề quan trọng và cũng rất đáng lo ngại là nhiều trường hợp có thể có kết quả xét nghiệm sai ở lần nhiễm virus đầu tiên.
Việc này khiến F dễ có tâm lý chủ quan, tưởng tái nhiễm nhưng thực tế là nhiễm lần đầu.
Do đó, bác sĩ Khanh khuyến cáo người dân sau khi khỏi Covid-19 vẫn nên cố gắng tiêm đủ 3 mũi vaccine, liều cơ bản và liều nhắc lại. Thực hiện nghiêm túc 5K.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch Thường trực Hội truyền nhiễm Tp Hcm cũng khẳng định, việc tiêm vaccine đầy đủ sẽ hạn chế được nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2 từ những biến chủng mới.
Theo ông, bản thân biến chủng Omicron cũng rất khó lây nhiễm ở những người đã tiêm 3 mũi vaccine.
Như vậy, đối với những người đã tiêm đủ mũi thứ ba, có thể hãy yên tâm rằng Omicron khó lây nhiễm hơn người chưa tiêm.
Thế nhưng thực hiện 5K và thực hiện các bước phòng tránh như Bộ Y tế khuyến cáo sẽ giúp bạn đẩy lùi được dịch bệnh.